Các chuyên gia cho rằng có nhiều nguyên nhân khiến trực thăng chở Tổng tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ.
Đại tướng Bipin Rawat bị rơi hôm qua ngày 8 tháng 12.
Tổng tham mưu trưởng Quốc phòng Ấn Độ, Đại tướng Bipin Rawat và vợ ông đã tử vong trong vụ tai nạn máy bay gần Coonoor in Tamil Nadu vào hôm qua ngày 8 tháng 12.
Bộ Quốc phòng Ấn Độ vẫn chưa công bố bất cứ thông tin chính thức nào về vụ việc.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng có một số nguyên nhân khiến trực thăng chở Tổng tham mưu trưởng quốc phòng Bipin Rawat bị rơi.
Các báo cáo ban đầu cho thấy thời tiết xấu có thể đã dẫn đến vụ rơi trực thăng Mi-17VH.
Hãng thông tấn PTI của Ấn Độ đưa tin, sương mù dày đặc nhiều khả năng khiến tầm nhìn của phi công bị hạn chế và gây ra tai nạn.
Phát biểu với India Today, cựu phi công lái trực thăng Mi-17VH, ông Amitabh Ranje cho biết.
Nguyên nhân chính có thể do thời tiết. Thời tiết ở những vùng đồi núi này thường rất bất thường.
Ở thời điểm máy bay bay, thời tiết không được tốt, vì vậy có thể làm giảm tầm nhìn.
Nguyên nhân thứ hai có thể là vướng đường dây điện.
Dù chiếc trực thăng chở tướng Bipin Rawat bay xa khu vực dân cư.
Nhưng vẫn có suy đoán rằng nó có thể đã bị vướng phải đường dây điện.
Thứ ba là do lỗi động cơ.
Ông Amitabh Ranjay cho biết, những trực thăng này không phải loại mới nhưng chúng rất tốt và đáng tin cậy.
Có thể được sử dụng cho công việc không vận.
Phi công cũng là những người được đào tạo tốt nhất và chuyên nghiệp nhất.
Vì thế, khả năng máy bay trực thăng gặp trục trặc hoặc phi hành đoàn mắc lỗi chỉ là sự phỏng đoán.
Tuy vậy, cựu phi công này lưu ý không loại trừ khả năng xảy ra một lỗi kỹ thuật nhỏ.
Thứ tư là có thể do quá trình hạ độ cao.
Lực lượng không quân Ấn Độ đã bắt đầu một cuộc điều tra.
Nhiều khả năng sẽ xác định độ cao mà trực thăng bắt đầu hạ xuống trước khi rơi vào vùng đồi núi này.
Trực thăng gặp nạn là trực thăng Mi-17V5 của lực lượng không quân Ấn Độ.
Chở 14 người, cất cánh từ căn cứ không quân Sulur ở Coimbatore tới trường tham mưu quốc phòng tại Wellington.
Ba người đã thiệt mạng trong vụ tai nạn này.
Từ năm 2010 đến nay, mẫu trực thăng Mi-17V5 của Ấn Độ đã gặp ít nhất 7 vụ tai nạn nghiêm trọng khiến hơn 50 người thiệt mạng.
Vụ tai nạn mới nhất xảy ra ngày 8 tháng 12, trong số 13 nạn nhân có Tổng tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ, tướng quân Bipin Rawat.
Tháng 2 năm 2016, tập đoàn nhà nước Rostec Nga.
Bàn giao ba lô máy bay cuối cùng của hợp đồng cung cấp 151 chiếc trực thăng Mi-17V5 cho Ấn Độ.
Số trực thăng này được sản xuất bởi nhà máy trực thăng Kazan.
Ấn Độ là một trong những khách hàng lớn của Nga trong lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Theo Reuters, Moscow đã chuyển giao cho New Delhi khoảng 110 chiếc Mi-4, 128 chiếc Mi-8.
Dữ liệu mới nhất cho thấy không quân Ấn Độ hiện sở hữu khoảng hơn 200 chiếc Mi-17V5.
Về tính năng của Mi-17V5, phía Nga cho biết.
Trực thăng Mi-17V5 được cung cấp cho Ấn Độ là một trong những máy bay tiên tiến nhất của dòng Mi-8, Mi-17.
Máy bay có thiết kế đặc biệt với buồng lái hoàn toàn bằng kính.
Mỗi chiếc đều được trang bị hệ thống điện tử hàng không KNEI 8.
Cùng 4 màn hình hiển thị đa chức năng thay thế cho bảng điều khiển, tạo điều kiện thuận lợi cho các thao tác của phi công.
Ngoài ra, Mi-17V5 còn được trang bị động cơ mạnh mẽ hiện đại.
Giúp nâng cao khả năng vận chuyển hàng hóa nặng nề và cồng kềnh.
Trọng lượng cất cánh tối đa của trực thăng Mi-17V5 là 13.000 kg.
Máy bay có thể chở tối đa 36 binh lính có vũ trang.
Chúng đặc biệt phù hợp với các vùng núi cao của Ấn Độ.
Khả năng tương thích với kính nhìn ban đêm cho phép trực thăng hoạt động bình thường.
Ngay cả trong điều kiện tầm nhìn kém vào ban đêm.
Trực thăng được trang bị tên lửa Stromvi Rocker S-8, súng máy 33mm, súng máy PKT và súng săn ngầm AKM.
Số vũ khí này cho phép tấn công xe bọc thép, các mục tiêu trên bộ.
Và nhiều mục tiêu khác.
Các bộ phận quan trọng của trực thăng được bảo vệ bằng tấm bọc thép.
Thùng nhiên liệu được làm đầy bằng bọt polyurethane để bảo vệ khỏi các vụ nổ.
Tốc độ tối đa của trực thăng Mi-17V5 là 250 km trên giờ.
Độ cao tối đa mà máy bay có thể đạt được là 6.000 m.
Mi-17V5 có thể được triển khai trong các nhiệm vụ vận chuyển quân và vũ khí.
Hỗ trợ chữa cháy, hộ tống, tuần tra và tìm kiếm cứu nạn.
Theo NDTV, Mi-17V5 là xương sống của không quân Ấn Độ.
Loại máy bay này cũng thường được sử dụng để đưa đón các nhân vật cấp cao.
Bao gồm cả thủ tướng.
Ngoài Ấn Độ, trực thăng Mi-17V5 còn được sử dụng ở Iran, Cộng hòa Séc và Afghanistan.
Những sự cố liên quan đến Mi-17V5 ở Ấn Độ.
Ngày 19 tháng 11 năm 2010, một máy bay trực thăng Mi-17 của không quân Ấn Độ rơi gần Tawang.
Khiến 12 người thiệt mạng.
Ngày 30 tháng 8 năm 2012, hai máy bay trực thăng Mi-17 của không quân Ấn Độ.
Va chạm với nhau và rơi xuống làng Smart.

Ngày 25 tháng 6 năm 2013, máy bay trực thăng Mi-17V5 khi đang tham gia chiến dịch cứu hộ.
Đã bị rơi ở phía bắc Gaurikul, 8 người trên máy bay bị thiệt mạng. Ngày.
6 tháng 10 năm 2017, 7 binh sĩ thuộc không quân Ấn Độ đã thiệt mạng.
Khi một chiếc trực thăng Mi-17V5 rơi xuống vùng núi cao gần Taiwan.
Ngày 3 tháng 4 năm 2018, một máy bay Mi-17V5 khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Đã rơi gần Kedarnath.
Sáu thành viên phi hành đoàn đều an toàn.
Ngày 27 tháng 2 năm 2019, máy bay trực thăng Mi-17V5 cất cánh từ sân bay Srinagar.
Để tham gia một hoạt động thường lệ.
Nhưng chỉ sau đó khoảng 10 phút, máy bay rơi gần Bagram.
Tất cả 6 quân nhân trên máy bay đều thiệt mạng.
Không quân Ấn Độ kết luận chiếc máy bay bị chính tên lửa phòng quân Spider của nước này bắn nhầm.
Ngày 8 tháng 12 năm 2021, chiếc trực thăng chở Tổng tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ.
Tướng Bipin Rawat gặp tai nạn.
Khiến 13 người thiệt mạng.
Người duy nhất sống sót là quân nhân tên Varun Singh.
Nguyên nhân vụ tai nạn được cho là do tầm nhìn kém, sương mù dày đặc.
Liệu sự xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể dễ lây nhiễm hơn.
Ít độc tính hơn có phải là một điều tốt cho y tế cộng đồng?
Trong khi nhấn mạnh rằng hiện còn quá sớm để đưa ra khẳng định.
Thì một số chuyên gia về bệnh truyền nhiễm đang kỳ vọng về viễn cảnh này.
Theo VOV, kể từ đầu đại dịch, các nhà dịch tễ cho rằng kịch bản trên.
Có thể là lối thoát của đại dịch với việc virus biến chủng thành một dạng mới.
Vẫn tiếp tục lây lan nhưng khiến ít người nhập viện và tử vong hơn.
Đây là một trong những điều xảy ra với virus cúm H1N1.
Và có lẽ đã giải thích cho nguồn gốc của bệnh cảm lạnh thông thường.
Với virus gây bệnh là một loại virus corona.
Có liên hệ với đại dịch cúm Nga chết chóc vào cuối thế kỷ 19.
Những dấu hiệu ban đầu từ Nam Phi, nơi biến thể Omicron dường như đang thay thế.
Biến thể Delta để trở thành biến thể chiếm ưu thế.
Đã cho thấy Omicron với những đột biến đáng kể.
Có thể là biến thể mà các chuyên gia đang chờ đợi.
Chúng tôi chưa rõ, nhưng có một vài bằng chứng cho thấy nó đã giảm độc tính.
Trong khi biến thể này vẫn gây lo ngại ở thời điểm hiện tại.
Thì có lẽ nó sẽ trở thành biến thể với những đặc điểm có lợi hơn cho chúng ta.
Nhà dịch tễ học Tony Blakely thuộc Đại học Melbourne cho hay.
Nhà dịch tễ học Catherine Bennett thuộc Đại học Deakin cũng cùng quan điểm.
Khi nhận định rằng cho tới nay các bằng chứng cho chúng ta có cơ sở để lạc quan.
Có khả năng chúng ta đang chứng kiến một phiên bản virus dễ lây nhiễm hơn.
Nhưng ít độc tính hơn.
Nó có thể trở thành một trong những bước đi để khiến việc sống chung với virus trở nên thuận lợi hơn.
Chúng tôi đã chứng kiến một số dấu hiệu cho thấy sự tích cực.
Cũng như những dấu hiệu cho thấy một vài điểm đáng lo ngại của nó.
Chuyên gia này bình luận.
Thế giới hiện vẫn đang lo ngại về biến thể Omicron.
Tổ chức Y tế Thế giới đã mất vài tháng để xếp Delta là biến thể đáng lo ngại.
Trong khi chỉ trong 2 ngày đã đưa Omicron vào loại này sau khi ca mắc đầu tiên được xác nhận.
Phản ứng trước sự xuất hiện của biến thể mới.
Châu Âu, Mỹ và Australia đã cấm đi và đến Nam Phi.
Israel và Nhật Bản cũng đã đóng cửa biên giới.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi Angeli Kutzi.
Bác sĩ đã điều trị cho một số bệnh nhân đầu tiên được chẩn đoán nhiễm biến thể mới.
Cho biết tất cả các ca mắc mà bà điều trị đều có những dấu hiệu tương đối nhẹ.
Giáo sư Dor Mevorad, một chuyên gia về COVID-19 tại Trung tâm Y tế Hadassah ở Iran.
Cũng nhận định với tờ báo địa phương rằng.
Những dấu hiệu ban đầu cho thấy biến thể Omicron gây ra những triệu chứng tương đối nhẹ.
Hiện vẫn còn quá sớm để nói về điều này.
Nhưng không phải mọi thứ trông có vẻ tồi tệ đều thực sự tồi tệ, chuyên gia này đánh giá.
Một kịch bản được đưa ra là một biến thể ít độc tính hơn sẽ trở nên chiếm ưu thế.
Với nhiều người mắc bệnh hơn nhưng sẽ có ít người gặp phải các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Trong khi virus SARS-CoV-2 vẫn là một vấn đề.
Thì viễn cảnh này có thể trở thành một phần của giải pháp sống chung với đại dịch.
Khi mà những người hồi phục sau khi mắc bệnh nhẹ có hệ miễn dịch được bảo vệ tốt hơn trước sự lây nhiễm trong tương lai.
Theo đó, các đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 sẽ đặt ít sức ép hơn lên các bệnh viện.
Và các hệ thống y tế cộng đồng so với các đợt bùng phát do biến thể Delta gây nên.
Thủ hiến bang New South Wales Dominic Perrottet đang đặt kỳ vọng vào việc này.
Khi ông cảnh báo về những phản ứng vội vàng trước sự xuất hiện của Omicron.
Việc đánh giá thành công không nằm ở số ca mắc, đánh giá thành công nằm ở việc tránh số ca nhập viện.
Đảm bảo mọi người được an toàn và cùng lúc đó mở cửa nền kinh tế để mọi người làm việc và doanh nghiệp vận hành.
Hiện vẫn chưa có đủ bằng chứng về Omicron để khẳng định nó cản trở hay dọn đường cho con đường thoát khỏi đại dịch.
Ngày 22 tháng 11, chỉ có 109 ca nhiễm biến thể Omicron được phát hiện ở Nam Phi.
Nhưng sau đó, số ca mắc đang tăng dần với 990 trường hợp đang được xem xét.
Trong khi số ca nhiễm biến thể trên được ghi nhận lác đác ở châu Âu, Iceland, Canada và Australia.
Số ca nhập viện ở Nam Phi đang tăng mặc dù WHO cho rằng số ca mắc này không hoàn toàn do biến thể Omicron gây nên.
Nhà dịch tễ học.
Marie Louise Marks là thuộc Đại học New South Wales cho biết.
Số mẫu quá nhỏ để đưa ra kết luận cuối cùng và hầu hết những trường hợp mắc bệnh ở Nam Phi là sinh viên đại học.
Những người ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn dù nhiễm bất kỳ biến thể nào.
Giáo sư McLaws cũng cho rằng, thậm chí virus ít độc tính hơn thì nó vẫn gây sức ép nghiêm trọng lên hệ thống y tế nếu nhiều người mắc bệnh.
Trong 2 tuần tới, chúng ta sẽ hiểu được nhiều điều hơn.
Chúng tôi không biết về tỷ lệ tử vong trong 28 đến 30 ngày tới. Thật tốt là thế giới đang có hướng tiếp cận thận trọng.
Giám đốc y tế Australia, giáo sư Paul Kelly cho biết, món quà Giáng sinh số 1 là một virus giảm độc tính sẽ thay thế Delta.
Trong khi đó, giáo sư Blakely đánh giá có 4 câu hỏi quan trọng về Omicron hiện nay.
Liệu nó có dễ lây nhiễm hơn, độc tính mạnh hơn, khả năng kháng virus cao hơn và có thể lây nhiễm cho những người từng mắc COVID-19 hay không?
Câu hỏi cấp bách nhất, liệu Omicron có chống lại các vaccine hiện nay hay không?
Là câu hỏi mà các nhà nghiên cứu sẽ cần 2 tuần để trả lời.
Giáo sư Bennett cho biết câu hỏi về độc tính của virus chỉ được trả lời từ những quan sát trong thực tế.
Bao gồm các triệu chứng được ghi nhận, số ca nhập viện và số ca tử vong nếu virus tiếp tục lây lan.
Đây là thực tế của việc sống chung với virus.
Chúng ta sẽ phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa cho tới khi hiểu hơn về mọi thứ và phải có phản ứng phù hợp.
Chuyên gia này đánh giá.